Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết vào ngày hôm nay nước ta có thêm 15.270 ca mắc COVID-19.
Tại 60 tỉnh thành phố, trong đó có 9 888 ca trong cộng đồng.
Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 1 033 ca.
Về tình hình tiêm chủng vaccine phòng COVID-19, trong ngày 15 tháng 12 có 501.084 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 135,7 triệu liều.
Thưa quý vị, cũng trong chiều nay, Bộ Y tế đã ban hành văn bản về việc phòng chống dịch COVID-19 đối với người nhập cảnh.
Theo đó, kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, người nhập cảnh tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi covid mười chín.
Xét nghiệm PCR âm tính sẽ cách ly tại nơi nhà là 3 ngày thay vì 7 ngày như quy định hiện nay.
Theo đó, hành khách nhập cảnh vào Việt Nam phải đáp ứng nguyên tắc chung là có kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Trước khi nhập cảnh 72 giờ, trừ trẻ em dưới 2 tuổi.
Với công dân Việt Nam, người Việt Nam định cư ở nước ngoài và thân nhân, vợ, chồng và con cần được tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Trước khi nhập cảnh. Trường hợp chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine covid mười chín sẽ được tiêm miễn phí trong thời gian cách ly.
Với người nhập cảnh chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine, cách ly tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác, theo báo cáo của Bộ Y tế.
Ngày 15 tháng 12 ghi nhận 283 ca tử vong, nhiều nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh, sau đó là các tỉnh thành phố An Giang, Bình Dương, Đồng Nai, Tiền Giang, Cần Thơ.
Đây là ngày có nhiều ca tử vong do COVID-19 nhất tính từ đầu tháng 10 đến nay.
Số ca tử vong đã liên tục tăng cao kể từ giữa tháng 11 đến nay.
Trung bình tuần qua mỗi ngày ghi nhận 241 ca tử vong, trong khi tuần đầu tiên của tháng 12.
Là 202 ca một ngày và các tuần của tháng 11 đều dưới 200 ca.
Trước thực trạng đa số bệnh nhân tử vong đều trong nhóm từ 50 tuổi trở lên, có bệnh nền và chưa tiêm vaccine.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đề nghị các địa phương tập trung rà soát nhóm nguy cơ cao này.
Tiến hành tiêm mũi vaccine bổ sung, tiêm đủ liều và có thể tiêm tại nhà cho người dân không có đủ điều kiện đi lại để tránh bỏ sót mũi tiêm.
Cho đến nay, Bộ Y tế cũng đã điều động Bệnh viện E hỗ trợ Tây Ninh, Bệnh viện Bạch Mai hỗ trợ An Giang.
Bệnh viện Việt Đức và Phụ sản Trung ương hỗ trợ Bà Rịa Vũng Tàu.
Tuy nhiên, quy mô các đoàn hỗ trợ còn nhỏ hơn so với giai đoạn tháng 8, tháng 9 vừa qua.
Và gần một nửa trong số đó được phát hiện ngoài cộng đồng.
Chính quyền các cấp vẫn đang quyết liệt triển khai các giải pháp để phòng chống dịch nhằm đảm bảo an toàn sức khỏe cho người dân.
Tuy nhiên, như đã nhiều lần đề cập, phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Cùng với các biện pháp phòng chống của chính quyền địa phương.
Thì ý thức của người dân vẫn là một liều vaccine vô cùng quan trọng để đẩy lùi dịch bệnh.
Nhưng thật đáng buồn là bên cạnh những người dân chấp hành nghiêm chỉnh các quy định phòng chống dịch.
Thì vẫn còn tồn tại một số, thậm chí là nhiều cơ sở kinh doanh dịch vụ hoạt động chui bất chấp lệnh cấm của cơ quan chức năng.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Giờ 45 phút tại phố Triều Khúc, mặc dù đã quá giờ quy định mở cửa của thành phố.
Nhưng những cơ sở kinh doanh này vẫn đón khách.
Thậm chí còn chưa đảm bảo các quy tắc phòng chống dịch.
Đặc biệt, dọc con phố này, 3 đến 4 nhóm nhân viên của một quán karaoke vẫn ngang nhiên đứng hai bên đường đón khách.
Karaoke là loại.
Hình hoạt động kinh doanh dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm covid 19 rất cao.
Thế nhưng những cơ sở hoạt động như thế này vẫn lén lút bất chấp quy định cấm của cơ quan chức năng.
Lực lượng công an và cán bộ chuyên môn cũng đã thường xuyên để kiểm tra và giám sát đối với cả những cái quán này rồi.
Nhưng mà có những đôi lúc thì đấy, chúng tôi đã trao đổi từ lúc cái khó khăn ban đầu đấy.
Lực lượng hiện nay trên địa bàn của xã là có 10, gần 20 cái khu mà cách ly phong tỏa.
Cho nên là cái lực lượng để mà chia ra.
Làm nhiệm vụ là có những cái lúc mà nó cũng không thể nào mà tròn được hết.
Khi dịch bệnh đang diễn biến vô cùng phức tạp, sự thiếu ý thức coi thường quy định phòng chống dịch bệnh như một số cơ sở kinh doanh dịch vụ trên.
Tạo ra nguy cơ lây nhiễm covid mười chín trong cộng đồng rất lớn, cần phải được mạnh tay xử lý.
Hà Nội đã và đang triển khai đồng bộ nhiều giải pháp để thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch covid mười chín.
Vừa phát triển kinh tế xã hội trong trạng thái bình thường mới.
Để giữ được thành quả này, ngoài sự cố gắng của các cơ quan chức năng, mọi người đều phải có ý thức phòng chống dịch bệnh.
Đây cũng là liều vaccine cần thiết để hướng tới cuộc sống bình thường mới.
Chuyển sang một thông tin khác.
Theo Bộ Y tế, tính đến nay thì đã có hơn 1,06 triệu ca COVID-19 tại Việt Nam, khỏi bệnh trên 1 453.729 ca nhiễm.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là hơn 135 triệu liều.
ngày mười năm tháng mười hai
Trung tâm hồi sức tích cực bệnh nhân COVID-19 trực thuộc Bệnh viện Trung ương Huế tại tp hcm.
Đã hoàn thành sứ mệnh và chính thức được chuyển giao cho Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm.
Để tiếp nhận và điều trị những bệnh nhân COVID-19 nặng, nguy kịch.
Trong số 1.967 bệnh nhân COVID-19 đang điều trị tại Đà Nẵng hiện nay thì hầu hết không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Chỉ có 5 bệnh nhân nặng và 3 bệnh nhân nguy kịch chiếm tỷ lệ 0,1.
Việc số ca bệnh nặng và nguy kịch giảm thấp là nhờ hiệu quả phòng ngừa của vaccine.
Khi hầu hết người dân trong độ tuổi tiêm chủng đã được tiêm.
Để đảm bảo không bỏ sót trường hợp nào.
Ngành y tế của thành phố Đà Nẵng bắt đầu triển khai các đợt tiêm vét và đến tận nhà tiêm vaccine.
Cho những người già yếu, người lớn tuổi có bệnh lý nền đi lại khó khăn.
Đây là điểm tiêm vét số 2 trên địa bàn của quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Trong đợt này.
Những đối tượng chưa được tiếp cận với vaccine như là người già, những trường hợp chưa có hộ khẩu thường trú.
Hay là những người trường hợp ngoại tỉnh đều được tiến hành tiêm bổ sung.
Ngoài điểm tiêm di động tại mỗi quận huyện.
Thì thành phố còn tổ chức hai điểm tiêm vét cố định tại Bệnh viện Phụ sản Nhi và trung tâm tiêm chủng của CDC.
Theo đó, người lớn tuổi, người dân đang sinh sống, học tập và làm việc tại Đà Nẵng.
Nếu chưa được tiêm chủng, có thể đăng ký qua tổng đài 1022 hoặc đăng ký trực tiếp tại địa phương.
Để tổng hợp danh sách và đến tiêm chủng. Nếu mà tiêm hai mũi mà vẫn bị thì mình cảm giác không lo bằng khi mà bị khi chưa tiêm. Đó, cảm giác nói chung là yên tâm hơn, mình bây giờ đang sống trong cảnh là sống chung.
Vì có nhiều bệnh lý nền suy giảm miễn dịch, sức khỏe yếu và phải thường xuyên nhập viện điều trị.
Nên bà Hường không thể đến trung tâm y tế để tiêm chủng.
Qua rà soát, tổ y tế lưu động đến tận nhà để tiêm vaccine cho trường hợp đặc biệt này.
Tôi có bệnh này là tôi không đi đến trung tâm tiêm được.
Bây giờ tôi về thì y tế với bác sĩ là xuống tiêm là tôi rất mừng, rất cảm ơn.
Mỗi tổ y tế lưu động gồm bác sĩ, 6 nhân viên y tế và được bố trí một xe cấp cứu, thiết bị cấp cứu ngoại viện.
Để chủ động cấp cứu tại chỗ khi có trường hợp phản ứng sau tiêm.
Quá trình triển khai tiêm tại nhà được thực hiện theo quy trình đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Nếu như mà cái trường hợp xấu xảy ra thì bọn em phải cấp cứu, sơ cứu tạm thời, sau đó là đưa gấp về bệnh viện.
Việc mà đưa vaccine đến tận các cái ngõ ngách, kể cả những cái vùng cấp độ 4 này.
Thì nó có ý nghĩa nhân văn rất là to lớn.
Quan tâm đến nhu cầu vaccine của người dân cũng như là cái nguy cơ lây nhiễm từ tất cả mọi người.
Kể cả những người mà họ nói họ không có đi đâu.
Hoặc là họ đột quỵ hay là họ tai biến hoặc nằm một chỗ nhưng họ vẫn có nguy cơ lây nhiễm.
Theo Sở Y tế Đà Nẵng, việc tiêm tại nhà cho người lớn tuổi nhằm tạo điều kiện tốt nhất.
Để người dân sớm tiếp cận vaccine.
Tính đến thời điểm này, Đà Nẵng đã tiêm mũi 2 vaccine ngừa Covid 19.
Cho hơn 1,8 triệu lượt người, đạt hơn 97% tỷ lệ tiêm chủng.
Tổ y tế khu phố là mô hình đặc thù của thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong bối cảnh số ca nhiễm ngày một gia tăng.
Phương án là chia nhỏ để quản lý, chăm sóc người mắc Covid-19 tại cộng đồng.
Cách làm này đã giúp cho F cảm thấy yên tâm hơn khi mắc bệnh.
Cũng như là được chăm sóc an sinh xã hội ngay tại nhà khi cần thiết.
Trạm y tế phường Phước Bình hiện có khoảng hơn 17 dân.
Với gần 100 F đang được quản lý cách ly tại địa phương.
Từ khi mô hình tổ y tế khu phố được triển khai, công việc của trạm y tế phường.
Được giảm tải đáng kể, đồng thời người mắc Covid 19 cũng được chăm sóc tốt hơn.
Trong thời gian qua là.
Việc kết hợp rất là chặt, thành thử rất là đỡ.
Ví dụ như là khu phố nhiều khi là dân họ hiện nay họ rất ngại.
Rất ngại là chỗ là họ không, họ sợ mà có khi biết họ biết được cá nhân đó mà khi mà tiếp xúc á.
Thì nó sẽ làm lây lan bệnh.
Thành thử dân nó rất nghe, rất rất muốn nghe những cái thông tin mà những người bị F0.
Để có gì là họ phản ứng được.
Thì cái việc mà thông tin có F0 hay không thì trạm y tế sẽ báo ngay cho khu phố.
Thì trong thời gian vừa qua cái mối phối hợp này cũng rất là tốt.
Và như thế thì phải nói là tạo cái sự yên tâm, tin tưởng.
Và nghĩa là tình cảm gắn bó mà không có xa cách giữa cái người bị F0 với lại cái cán bộ tổ chăm sóc lưu động F0.
Nếu mà nói là tổ chăm sóc F0 hay là tổ y tế lưu động là có 6 tổ.
Thì trong đó tổ trưởng là bí thư hoặc là trưởng khu phố.
Và kiêm thêm một bạn tình nguyện viên và có một y tế cố định của trạm y tế.
Trong cái tổ đó, khi trưởng khu phố hoặc là bí thư, là tổ trưởng người ta cập nhật được cái thông tin.
Sẽ gắn kết với lại bác sĩ, bác sĩ sẽ tư vấn phát thuốc.
Có những trường hợp nào mà người ta giống như là già khó thở.
Thì ở đây có đội ngũ sẽ hỗ trợ người ta đưa đi cách ly ở tuyến trên kịp thời.
Để cho những trường hợp F0 người ta được chăm sóc, người ta được quan tâm nhiều hơn.
Người ta yên tâm để điều trị, phối hợp với ngành y tế địa phương cũng như hệ thống chính trị của mình.
Theo đánh giá phòng chống dịch của tp hcm, thành phố Thủ Đức đang ở mức độ dịch cấp độ 2, cấp độ 1 là 12 phường.
Và cấp 2 là 22 phường.
Có thể nói, tổ y tế khu phố chính là đặc thù của thành phố Thủ Đức, bên cạnh trạm y tế cố định và trạm y tế lưu động.
Toàn thành phố Thủ Đức có 202 tổ y tế khu phố cùng với trạm y tế phường đã giúp quản lý và chăm sóc tốt F tại nhà.
Đây là mô hình được Sở Y tế đánh giá cao.
Chúng ta chia nhỏ ra theo khu phố thì cái đáp ứng được cái yêu cầu của người dân nó sẽ nhanh chóng hơn.
Và quản lý được tất cả các trường hợp F0 phát sinh trên địa bàn.
Và từ đó thì cái công tác cấp thuốc túi A, túi B, túi C rồi là thăm khám.
Và đặc biệt là tổ y tế này thì cùng với tổ Covid cộng đồng thì sẽ thực hiện thêm một cái chức năng nữa.
Đó là cái chức năng chăm lo về an sinh xã hội đối với những trường hợp F0.
Nhưng mà cần phải có cái cung ứng lương thực thực phẩm hoặc là có cái hỗ trợ về an sinh xã hội.
Trong ngày 15 tháng 12, thành phố Thủ Đức đang có thêm 192 trên 1.
209 ca f ở tp hcm, đây là con số không nhỏ, đồng thời tạo thêm áp lực cho nhân viên y tế.
Vốn đã trải qua nhiều tháng liền làm việc mệt mỏi.
Chính vì vậy, tổ y tế khu phố với sự phối hợp của nhiều lực lượng.
Đã phần nào giảm được áp lực cho ngành y tế, đồng thời cũng giúp người dân an tâm hơn.
Trong bối cảnh số ca nhiễm vẫn chưa có dấu hiệu giảm như hiện nay.